Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đại sứ Cuba và đại sứ Tây Ban Nha đến chào xã giao. Chủ tịch Quốc hội chúc mừng đại sứ Cuba Lianis Torres Rivera được lãnh đạo Đảng, Nhà nước Cuba tin tưởng bổ nhiệm làm đại sứ tại Việt Nam, bày tỏ hy vọng trên cương vị mới bà sẽ có một nhiệm kỳ thành công.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng mối quan hệ hai nước thời gian qua không ngừng được củng cố thông qua việc duy trì trao đổi đoàn các cấp, đặc biệt là cấp cao, theo các kênh Đảng, Nhà nước, Quốc hội cũng như các bộ ngành địa phương.
Năm 2017, Quốc hội Việt Nam đã vinh dự đón Chủ tịch Quốc hội Cuba Esteban Lazo Hernández thăm Việt Nam. Chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng trong việc thắt chặt hơn nữa quan hệ đoàn kết, hợp tác toàn diện giữa Việt Nam Cuba.
Đại sứ Cuba cảm ơn Chủ tịch Quốc hội đã dành thời gian tiếp đón, khẳng định vai trò của Quốc hội Việt Nam nói riêng và cá nhân Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có nhiều đóng góp nhằm thúc đẩy cho quan hệ song phương của hai nước.
Cho đến nay, người dân Cuba vẫn còn ấn tượng về bài phát biểu của Chủ tịch Quốc hội tại quảng trường Cách mạng ngày đó.
Trong thời gian tới, đại sứ Cuba mong muốn được thắt chặt hơn nữa quan hệ giữa hai quốc hội và tăng cường giao lưu nhân dân nhằm duy trì phát triển mối quan hệ này cho thế hệ trẻ hai nước.
Tại buổi tiếp đại sứ Tây Ban Nha, bà Maria Jesus Figa López Palop, Chủ tịch Quốc hội nhiệt liệt chào mừng đại sứ sang nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Mong muốn đại sứ đóng góp tích cực vào việc thúc đẩy mối quan hệ đối tác chiến lược hướng tới tương lai giữa hai nước và hai quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Việt Nam rất coi trọng quan hệ với các nước châu Âu, trong đó có Tây Ban Nha.
Chủ tịch Quốc hội cảm ơn Tây Ban Nha đã chính thức phê chuẩn Hiệp định Hợp tác và Đối tác Toàn diện PCA giữa Việt Nam và EU.
Đồng thời mong muốn Tây Ban Nha và Nghị viện Tây Ban Nha tiếp tục ủng hộ Việt Nam tiến tới ký chính thức Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu, gọi tắt là EVFTA.
Đại sứ Tây Ban Nha khẳng định Tây Ban Nha mong muốn được thúc đẩy hợp tác mạnh mẽ hơn nữa với Việt Nam trên các lĩnh vực.
Đặc biệt, với một nền kinh tế đã đạt được nhiều thành công như Việt Nam, Tây Ban Nha và Việt Nam sẽ có nhiều hơn nữa các dự án hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư.
Đồng thời sẵn sàng chia sẻ với Việt Nam về kinh nghiệm trong các lĩnh vực mà Tây Ban Nha có thế mạnh.
Ngày 26 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Ban chỉ đạo công tác thông tin đối ngoại Trung ương tổ chức hội nghị toàn quốc tổng kết công tác thông tin đối ngoại.
Tuyên truyền biển đảo và phân giới cắm mốc năm 2017, triển khai nhiệm vụ năm 2018. Dự hội nghị có đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo về công tác thông tin đối ngoại Trung ương và gần 600 đại biểu đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành.
Đoàn thể chính trị xã hội, các tỉnh thành phố trong cả nước và các cơ quan báo chí tham dự hội nghị.
Tại hội nghị, các tham luận tập trung bàn về những vấn đề: kết quả công tác thông tin đối ngoại, tuyên truyền biển đảo và phân giới, cắm mốc năm 2017 của một số bộ ngành địa phương.
Kinh nghiệm triển khai công tác thông tin đối ngoại thông qua các hoạt động đối ngoại lớn.
Những vấn đề đặt ra liên quan đến bảo vệ chủ quyền biển đảo, ngư nghiệp, ngư trường, ngư dân.
Công tác tuyên truyền vận động nhân dân về những vấn đề liên quan đến biển đảo biên giới của các lực lượng vũ trang, tổ chức xã hội.
Phát biểu kết luận hội nghị, đồng chí Võ Văn Thưởng biểu dương những cố gắng, nỗ lực vượt bậc, hoàn thành tốt nhiệm vụ của các cấp các ngành địa phương, đơn vị trong việc tăng cường hoạt động thông tin đối ngoại.
Bên cạnh những kết quả đạt được, công tác thông tin đối ngoại tuyên truyền biển đảo, phân giới cắm mốc và quản lý biên giới trên đất liền vẫn còn những hạn chế.
Như một bộ phận cán bộ quản lý chưa nhận thức được đầy đủ tầm quan trọng, yêu cầu và nhiệm vụ cụ thể của công tác thông tin đối ngoại, tuyên truyền biển đảo, phân giới cắm mốc và quản lý biên giới trong bối cảnh tình hình mới.
Công tác nghiên cứu dự báo còn hạn chế, ảnh hưởng đến chất lượng tham mưu, chỉ đạo việc xây dựng kế hoạch hoạt động chưa phù hợp với từng địa bàn.
Ấn phẩm tài liệu tuyên truyền thông tin báo chí bằng tiếng nước ngoài còn ít, chưa có sinh động.
Năm 2018, tình hình quốc tế khu vực còn nhiều diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi các lực lượng làm công tác thông tin đối ngoại, tuyên truyền biển đảo, phân giới cắm mốc và quản lý biên giới trên đất liền.
Cần chủ động, linh hoạt và sáng tạo trong công tác tham mưu, tổ chức thực hiện nhiệm vụ.
Tiếp tục đổi mới tư duy nhận thức thông tin đối ngoại trong tình hình mới.
Quán triệt sâu sắc các quan điểm chính sách nhiệm vụ đối ngoại mà Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 đã đề ra.
Sáng ngày 26 tháng 12 tại Hà Nội, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã chủ trì hội nghị các trụ cột cộng đồng ASEAN nhân kỷ niệm 50 năm ASEAN.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung đồng chủ trì hội nghị.
Cùng tham dự còn có hơn 100 đại diện các bộ ngành chính phủ tham gia hợp tác ASEAN.
Năm 2017 là năm đánh dấu mốc quan trọng cho chặng đường 50 năm hình thành và phát triển của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Đồng thời đánh dấu 2 năm cộng đồng ASEAN được hình thành với ba trụ cột.
Chính trị, an ninh, kinh tế và văn hóa xã hội.
Tại hội nghị, các đại biểu nhất trí đánh giá ASEAN đạt được nhiều thành.
Tựu quan trọng trên mọi lĩnh vực.
Hai năm tham gia hợp tác mang lại cho Việt Nam những lợi ích quan trọng, thiết thực.
Trong đó có kiến tạo môi trường hòa bình ổn định cho phát triển kinh tế xã hội.
Bảo vệ chủ quyền và an ninh quốc gia.
Đẩy mạnh hội nhập quốc tế, nâng cao vị thế quốc tế của Việt Nam.
Xây dựng cộng đồng ASEAN là chúng ta xây dựng ba cái cộng đồng.
Chính trị, an ninh, kinh tế và văn hóa xã hội.
Và qua cái thời gian mà chúng ta tham gia ASEAN cũng như là trong hợp tác ASEAN.
Thì càng ngày chúng ta càng thấy là cái sự hợp tác phối hợp giữa các cái trụ cột với nhau.
Là hết sức cần thiết và quyết định cái sự thành công của ASEAN.
Xây dựng ba trụ cột chính trị, an ninh, kinh tế, văn hóa phát triển bền vững.
Tăng cường liên kết đã trở thành mối quan tâm chung của các nước thành viên trong cộng đồng ASEAN.
Đặc biệt, các khuôn khổ cơ chế và tập quán hợp tác sẻ chia.
Được hình thành trong các lĩnh vực từ giáo dục, văn hóa, y tế, phúc lợi xã hội, môi trường, du lịch.
Đến ứng phó các thách thức như bệnh dịch, ma túy, thiên tai.
Là các nhân tố định hình cho cộng đồng văn hóa xã hội ASEAN.
Phát triển bền vững và nâng cao sức cạnh tranh.
Phát triển toàn diện, mang lại cái phồn thịnh cho công dân các nước ASEAN.
Mục tiêu bao trùm hoặc là quan điểm cũng như là cái nội dung hợp tác.
Các cái ủy ban hợp tác trong ASEAN đã xoay quanh cái trụ cột này.
Từ đầu tư hạ tầng.
Phát triển nguồn nhân lực, xúc tiến quảng bá.
Tạo ra một cái môi trường thân thiện để thu hút khách đến ASEAN.
Và coi ASEAN là một cái điểm đến chung.
Hội nghị cũng đánh giá trong bối cảnh ngày nay.
Tham gia ASEAN của Việt Nam đang phải đối mặt với nhiều thách thức khó khăn.
Nhất là về nhận thức, nguồn lực, cơ chế điều phối phối hợp giữa các bộ ngành.
Ngày 26 tháng 12, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và đoàn công tác.
Đã thăm làm việc tại tỉnh Cao Bằng.
Và dự lễ trồng cây quỹ 1 triệu cây xanh cho Việt Nam.
Đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến dâng hương và ghi cảm tưởng tại đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tham dự lễ trồng cây chương trình Quỹ 1 triệu cây xanh cho Việt Nam.
Do công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk phối hợp cùng Tổng cục Môi trường tổ chức.
Sáng cùng ngày, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và đoàn công tác.
Đã thăm, làm việc và tặng 50 xuất quà cho 50 hộ gia đình chính sách.
Hộ nghèo trên địa bàn xã Đức Long, huyện Hòa An.
Tại đây, Phó Chủ tịch nước mong muốn Đảng bộ, chính quyền và nhân dân trong xã.
Tiếp tục đoàn kết, thống nhất, thi đua lao động sản xuất, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Lãnh đạo tỉnh, huyện quan tâm giúp đỡ, định hướng phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng.
Tiếp theo chương trình trong phần tin quốc tế, Nga thiết lập hiện diện lâu dài.

Hàn Quốc bắt giữ hai người để điều tra vụ hỏa hoạn kinh hoàng ở Chechnya.
Theo Bộ trưởng Shoigu, tuần trước, Tổng tư lệnh quân đội đã đồng ý cơ cấu lại các căn cứ quân sự tại Tartus và Hmeimim, đồng thời khẳng định sẽ đóng quân lâu dài.
Trước đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin ra lệnh rút quân đội Nga ra khỏi căn cứ Syri và hiện chỉ còn 3 tiểu đoàn quân cảnh, trung tâm hòa giải và các căn cứ tại hai tỉnh trên.
Cùng ngày, Hội đồng Liên bang Nga, tức Thượng viện Nga, đã thông qua thỏa thuận giữa Nga và Syri về việc mở rộng trạm bảo dưỡng kỹ thuật cho Hải quân Nga tại khu vực cảng Tartus.
Qua đó cho phép Nga có quyền đồn trú 11 tàu chiến, kể cả tàu chạy bằng năng lượng hạt nhân.
Còn tại Hàn Quốc, lực lượng chức năng nước này vừa bắt giữ chủ sở hữu và người quản lý trung tâm thể hình ở thành phố Chechon.
Nơi xảy ra vụ hỏa hoạn kinh hoàng hồi tuần trước khiến 29 người thiệt mạng, với cáo buộc liên quan tới những sai phạm trong việc tuân thủ các quy định về an toàn.
Cảnh sát thành phố Chechon nêu rõ, ông Lee, chủ trung tâm thể hình.
Và ông Kim, quản lý cơ sở này, bị bắt giam để phục vụ công tác điều tra.
Hai người này đối mặt với cáo buộc liên quan tới tội danh vô ý làm chết người và ông Lee đối mặt thêm với một cáo buộc vi phạm các quy định về an toàn.
Nếu bị kết tội, hai người này có thể đối mặt với mức án 5 tù giam và khoản tiền phạt 16.000 đô la Mỹ.
Theo điều tra, hệ thống phun nước tự động ở tầng 1 của trung tâm thể thao đã không hoạt động khi xảy ra hỏa hoạn.
Lối thoát hiểm trên tầng 2, nơi có nhiều nạn nhân thiệt mạng nhất, cũng bị lấp kín bởi các kệ chứa đồ bằng inox và nhiều vật dụng khác.
Cảnh sát cho biết sẽ tìm hiểu nguyên nhân tại sao các thiết bị an toàn không hoạt động và liệu ông Lee có tuân thủ đúng các quy định về phòng chống cháy nổ hay không.
Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cùng hai người đồng cấp Afghanistan và Pakistan hôm nay đã tham dự đối thoại vòng đầu tiên diễn ra tại thủ đô Bắc Kinh để trao đổi về một số chủ đề như lòng tin chính trị và hòa giải.
Hợp tác phát triển và chống khủng bố.
Dự cuộc họp đối thoại ba bên có Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị, Ngoại trưởng Afghanistan Salahuddin Rabbani, Ngoại trưởng Pakistan Khawaja Asif.
Cơ chế đối thoại ba bên được thành lập khi Ngoại trưởng Vương Nghị tới thăm Afghanistan và Pakistan vào tháng 6 vừa qua.
Theo đó, lãnh đạo ngành ngoại giao của ba nước đã trao đổi ý kiến về một số chủ đề, bao gồm sự tin tưởng lẫn nhau và hòa giải về những khúc mắc chính trị còn tồn tại giữa các bên.
Cũng như hợp tác phát triển và chống khủng bố.
Giới phân tích đánh giá, Trung Quốc hy vọng cơ chế hội nghị ngoại trưởng ba nước sẽ tạo điều kiện nhằm thắt chặt tình đoàn kết, tăng cường hợp tác giữa Trung Quốc, Afghanistan và Pakistan.
Israel đã cân nhắc các biện pháp nghiêm cấm các công ty hoạt động dựa trên đồng Bitcoin và một số đồng tiền điện tử khác giao dịch niêm yết cổ phiếu trên sàn chứng khoán Tel Aviv.
Quyết định này được đưa ra trong bối cảnh giá trị đồng Bitcoin biến động liên tục và tiềm ẩn nhiều rủi ro cho các nhà.
Theo lãnh đạo công ty chứng khoán Israel, những công ty kinh doanh tiền ảo không được phép giao dịch cổ phiếu trên sàn chứng khoán với lý do đang xuất hiện tình trạng bong bóng Bitcoin.
Điều này tiềm ẩn nhiều nguy cơ rủi ro, sự bất ổn đối với các nhà đầu tư và nền kinh tế.
Việc ban hành lệnh cấm này là hồi chuông cảnh tỉnh giúp các nhà đầu tư hiểu rõ nguy cơ khi giao dịch đồng Bitcoin.
Nếu như được thông qua, đề xuất này sẽ được công bố rộng rãi để người dân Israel đóng góp ý kiến.
Trước khi áp dụng trên thị trường chứng khoán trong nước.
Năm 2017 là năm đã chứng kiến tốc độ phi mã chóng mặt của đồng tiền ảo Bitcoin.
Tuy nhiên, trong phiên giao dịch ngày 22 tháng 12 vừa qua, giá trị của đồng tiền này đã sụt giảm tới 30%.
Khiến các nhà đầu tư lao đao và kéo theo hiện tượng bán tháo.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại.